Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 4 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Nhận 50.000 đồng để vận chuyển thuê 1.400 bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng Vi Văn Trân vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Chiều ngày 3 tháng 3, quá trình làm nhiệm vụ tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện, tiến hành kiểm tra xe ô tô do Vi Văn Trân điều khiển.
Trên xe chở hai thùng các tông chứa 1.400 bộ xét nghiệm nhanh covid mười chín không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trân khai nhận được Lý Thị Hợp, trú tại đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Thuê vận chuyển đi cất giấu tại khu vực Chùa Tiên, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn để sau đó mang đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, gần đây số ca nhiễm Covid-19 phát hiện trong cộng đồng tăng cao.
Để chủ động xét nghiệm tầm soát thì người dân đã tìm đến các cơ sở y tế tại địa phương hoặc tự lấy mẫu xét nghiệm nhanh tại nhà.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng kit xét nghiệm, thuốc phòng và điều trị covid mười chín của người dân tăng cao.
Một số đối tượng đã có hành vi tàng trữ, buôn bán các loại dụng cụ xét nghiệm, thuốc điều trị COVID-19 không có nguồn gốc xuất xứ, không được phép lưu hành sử dụng.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
Để đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự cũng như đảm bảo quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng.
Lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với các đơn vị chủ động rà soát.
Qua đó kịp thời phát hiện bắt quả tang 4 vụ, 4 đối tượng có hành vi vận chuyển gần 2.700 kit test.
Hơn 13.900 viên nang được quảng cáo có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng đều không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Trong quá trình bắt giữ các đối tượng, cơ quan công an đã gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng rất nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, chúng không tập trung hàng hóa ở một vị trí với số lượng nhiều, rải rác ở nhiều vị trí khác nhau.
Khi thực hiện việc vận chuyển, mua bán thì thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn bằng cách là thay đổi phương tiện vận chuyển, thay đổi các địa điểm giao bán hàng.
Đây là một vấn đề hết sức khó khăn cho công tác theo dõi, nắm tình hình cũng như kịp thời nắm bắt được di biến động của các đối tượng.
Để đưa ra những biện pháp xử lý làm sao đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch phòng ngừa đấu tranh đối với đối tượng mà có hành vi buôn bán.
Đầu cơ găm hàng liên quan đến các thiết bị y tế như kit test, test nhanh và các thiết bị y tế liên quan đến điều trị Covid.
Xây dựng kế hoạch triển khai cho toàn bộ lực lượng cảnh sát kinh tế toàn công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị chức năng để tiến hành kiểm tra các cơ sở tổ chức cá nhân.
Có biểu hiện hành vi phạm buôn bán các mặt hàng liên quan đến kit test cũng như là các thiết bị y tế liên quan phục vụ điều trị bệnh Covid trên địa bàn toàn tỉnh để xử lý theo quy định.
Việc số ca mắc COVID-19 liên tiếp tăng cao khiến nhu cầu mua kit test của người dân lớn, thậm chí còn xảy ra tình trạng cháy hàng.
Tuy nhiên, người dân nên cẩn trọng lựa chọn những sản phẩm chất lượng, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, tránh tiền mất tật mang.
Tuyệt đối tuân theo sự chỉ dẫn của bác sĩ và mua các loại thuốc được Bộ Y tế cấp phép.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết trong năm nay sẽ triển khai gói hỗ trợ trị giá 6.600 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Để hỗ trợ tiền mặt cho người lao động thuê trọ.
Cụ thể, dự kiến mức hỗ trợ là 500.000 đồng một người một tháng đối với người lao động đang làm việc trong doanh nghiệp tối đa 3 tháng.
Với người lao động quay trở lại thị trường lao động, hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng từ nguồn ngân sách trung ương.
Theo người lao động, với mức hỗ trợ này họ có thêm động lực để quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Đây chính là một trong các giải pháp quan trọng nhằm khôi phục thị trường lao động sau dịch Covid-19.
Đảm bảo mục tiêu phục hồi phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới. Thời gian qua, để hỗ trợ người lao động và người dân gặp khó khăn do dịch bệnh.
Ngành Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành triển khai một số gói hỗ trợ.
Đến nay thì đã giải ngân hơn 76.000 tỷ đồng, hỗ trợ tới hơn 44 triệu lượt người khó khăn.
Vừa qua thì Bộ Tài chính đã gửi Chính phủ tờ trình dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất mức thuế đối với xăng là giảm 1.000 đồng một lít xăng.
Trừ ethanol từ 4.000 đồng một lít xuống 3.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn giảm 500 đồng một lít, từ 2.000 đồng một lít xuống 1.500 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 500 đồng một lít, từ 1.000 đồng một lít xuống 500 đồng một lít.
Mỡ nhờn giảm 500 đồng một kg, từ 2.000 đồng một kg xuống 1.500 đồng một kg.
Thuế bảo vệ môi trường với nhiên liệu bay giữ như mức hiện hành đang được giảm là 1.500 đồng một lít.
Theo nghị quyết số 13 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để đảm bảo tính kịp thời của chính sách, Bộ Tài chính đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký.
Việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhóm xăng dầu mỡ nhờn sẽ góp phần làm giảm giá bán.
Từ đó làm hạn chế sự gia tăng chi phí sản xuất, giảm giá thành sản xuất, ổn định lạm phát.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhu cầu bổ sung vitamin C giúp tăng sức đề kháng của người dân tăng cao.
Khiến giá bán của một số loại hoa quả giàu vitamin C như là cam, quýt hay là bưởi tăng mạnh.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV.
Thời gian này, trước sự gia tăng liên tục các ca F0 ở Hà Nội, để tăng cường sức đề kháng.
Chị Thúy Nga ở Cầu Giấy, Hà Nội đã chọn mua các loại.
Trái cây bổ sung vitamin, tăng sức đề kháng cho gia đình.
Tình hình nó dịch nó càng tăng như thế này thì chị cũng lựa chọn những cái hoa quả mà nó giàu vitamin C.
Để nó tăng sức đề kháng lên. Cam đợt trước ấy, chị chỉ mua 35.000 một cân thôi.
Nhưng hôm nay chị mua cái cam nhỏ nhỏ thôi là cũng phải 50.000 một cân rồi.
Người tiêu dùng đắt thì cũng vẫn phải mua thôi.
Theo các tiểu thương, giá cam hiện tại đang tăng theo ngày.
Giá mua buôn đầu vào cũng tăng tới vài giá.
Bên cạnh đó, giá xăng dầu nhảy vọt khiến chi.
Phí vận chuyển tăng nên giá bán ra cũng phải tăng tương ứng, nếu không sẽ lỗ vốn.
Mua đắt cô phải bán đắt. Mấy hôm nay nhu cầu nó nhiều hơn mà cả hàng nó đắt hơn. Thì đợt này thì độ khoảng 50, 55. Hôm nay là cô còn nhiều, nó cô còn trắng đấy. Mua quả Lào, cam lên 60, chỉ đến 70 một cao điểm. Hôm kia là 70.000 một cân cam ngon. Đợt này chị bán cũng đắt hàng hơn đợt trước đấy. Bởi vì hàng người ta thích mua cam nhiều hơn, hoặc là các đồ này bao giờ bán đắt hàng hơn đợt trước. Mà số lượng nó tăng lên một chút đấy. Cái gì cũng đắt lên một tí. Mặc dù giá tăng cao, nhưng sức tiêu thụ cam quýt và các loại hoa quả chứa vitamin C khác lại không hề giảm.
Thậm chí những mặt hàng này luôn ở trong tình trạng cháy hàng trên các trang chợ mạng.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Thừa Thiên Huế đang triển khai đồng bộ các chiến lược.
Xây dựng thương hiệu cho dòng mai vàng hiện hữu tại địa phương.
Bên cạnh đó, Sở Khoa học và Công nghệ Huế sẽ tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để có phương án thống nhất trong việc hỗ trợ bảo tồn giống, chuyển nhượng trên địa bàn.
Mai vàng Huế bên cạnh giá trị về sinh thái, cảnh quan.
Cần phải có giá trị về kinh tế, nhân văn, văn hóa, lịch sử.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, trong cơ cấu giá thành vận tải, nhiên liệu chiếm từ 25 đến 30%.
Do đó, mức giá nhiên liệu liên tục điều chỉnh tăng thời gian qua đã gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Đây chính là lý do 11 doanh nghiệp vận tải hành khách tại bến xe miền Đông, tp Hcm.
Đã điều chỉnh tăng giá vé ở mức khoảng 20% so với trước đây.
Tập đoàn Than và Khoáng sản Việt Nam tổng khối lượng than cục các loại và than cám 1.
Xuất khẩu tối đa là 2 triệu tấn, trong đó than cục các loại là 800.000 tấn và than cám 123.
Là 1,2 triệu tấn. Ngoài ra, với Tổng công ty Đông Bắc có tổng khối lượng than cục các loại xuất khẩu tối đa là 30.000 tấn.
Doanh nghiệp Việt Nam đã giới thiệu các sản phẩm đa dạng từ nông sản, hàng thủ công, hàng nội ngoại thất.
Tới các sản phẩm du lịch và dịch vụ khu công nghiệp tại hội chợ lớn nhất thế giới dành cho các doanh nghiệp bán hàng trực tuyến.
Đây là cơ hội lớn để các doanh nghiệp Việt Nam quảng bá sản phẩm, tìm kiếm đối tác kinh doanh.
Và cơ hội xuất khẩu tại thị trường Anh và châu Âu.
Với sự phát triển của công nghệ thì nếu có ý định xây nhà, chắc chắn sẽ không ít người lên mạng xã hội để tìm kiếm những mẫu thiết kế nhà ưng ý cho bản thân.
Đánh vào tâm lý này thì nhiều đối tượng xấu đã giăng ra những cái bẫy để dụ lừa tiền của người dân qua các bản thiết kế.

Đáng chú ý là đường dây lừa đảo bằng bản vẽ thiết kế này.
Được tổ chức một cách bài bản, tuyển cộng tác viên rầm rộ với địa bàn quy mô lớn hàng chục tỉnh thành trên cả nước.
Và số tiền đã lừa đảo chót lọt lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Đang có ý định xây nhà, anh Lưu Tuấn đã lên mạng xã hội để tìm ý tưởng.
Ngay lập tức, anh nhận được hàng trăm lời mời tư vấn.
Sau khi cung cấp diện tích, chiều rộng, chiều dài, ý tưởng thiết kế, một bản vẽ phác họa được gửi đến anh Tuấn.
Với lời yêu cầu để nhận bản vẽ hoàn chỉnh thì anh Tuấn phải chuyển trước vào tài khoản của nhà cung cấp 20 triệu đồng.
Là mình xây theo cái tư vấn của thợ xây và những người mà kinh nghiệm thôi.
Bây giờ tôi muốn xây một cái nhà thật sự là nó đẹp.
Chính vì thế mà tôi đã lên mạng, tôi tìm hiểu thì có nhận được khá nhiều những cái mô hình nhà.
Tức là nhận được người ta gửi cho rất nhiều cái mô hình nhà.
Và tôi đã cuối cùng tôi sau khi lựa chọn tôi đã chốt được một cái nhà cũng khá ưng ý.
Và tôi có liên hệ với cái người mà gửi cho tôi cái mẫu nhà gọi là.
Cơ bản thôi, về thiết kế bên ngoài thôi.
Thì người này yêu cầu tôi là phải chuyển tiền trước.
Tôi cũng bắt đầu có những cái nghi ngờ.
Thì tôi bắt đầu yêu cầu là phải đến gặp trực tiếp và có đàm phán và ký hợp đồng hẳn hoi.
Rồi sau đó mới chuyển tiền.
Tuy nhiên là người này có liên tục lấy lý do là bận việc, đi thì phải đi công tác này nọ, từ chối gặp.
Không may mắn như anh Tuấn, chị Trần Thị Phương lại nghe và tin theo lời giới thiệu của các đối tượng xấu.
Đồng thời đứng ra cộng tác với nhóm đối tượng này.
Theo đó, chị Phương sẽ dùng nhiều kênh thông tin như mạng xã hội và các mối quen biết tư vấn thiết kế nhà ở cho người có nhu cầu.
Nếu giới thiệu thành công, chị sẽ được trả một khoản lợi nhuận chênh lệch là 30%.
Chị Phương có nhiệm vụ thu tiền, chuyển về cho các đối tượng này và chờ đợi các đối tượng gửi lại bản vẽ thiết kế.
Chỉ trong gần 6 tháng, riêng chị Phương đã nhận hơn 700 triệu đồng của những người có nhu cầu.
Riêng bản thân tôi thì là suy sụp tinh thần.
Nói chung là những khoản tiền đó thì tôi đi vay, mà vay lãi rồi vay tiền nóng.
Cho nên là hiện nay thì họ cũng đến đòi nợ.
Khi phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh vào cuộc điều tra phối hợp với công an thành phố Hà Nội và công an tỉnh Thanh Hóa.
Huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ đồng loạt bắt giữ khám xét nơi ở của 50 đối tượng.
Tại 40 địa điểm khác nhau ở 35 tỉnh thành.
Một đường dây lừa đảo quy mô lớn bằng các bản vẽ thiết kế dần lộ diện.
Đường dây này có 50 đối tượng tham gia.
Trong đó Lê Bá Hải, sinh năm 1990, cư trú tại thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Hành vi chiếm đoạt tài sản của các bị hại ở khắp các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Nhóm đối tượng này đã tuyển dụng 11 cộng tác viên với số bị hại lên đến 5.000 người.
Số tiền đã chiếm đoạt thành công lên đến hơn 100 tỷ đồng. Bọn em có chạy đối với những có chạy quảng cáo và đăng tải những cái nội dung liên quan đến tuyển dụng việc làm và hoa hồng để tạo được lòng.
Tin đối với các người tiêu dùng ạ. Các đối tượng này đã sử dụng các nhân viên để đặt hàng là các cái bản thiết kế công trình nhà ở hoặc công trình cơ quan, đơn vị, sau đó đã lấy tiền đặt cọc làm cho người bị hại tin tưởng là đã có người đặt các cái bản thiết kế này.
Công an Hà Tĩnh đã khởi tố 46 đối tượng trong đường dây này.
Tuy nhiên, đây cũng là bài học với nhiều người dân khi nhẹ dạ tin theo những lời hứa hẹn khi giao dịch trên mạng xã hội.
Chuyên án này thì chúng tôi cảnh báo và đề nghị bà con người dân quá trình tương tác sử dụng các cái trang mạng xã hội thì hết sức cảnh giác.
Hiện tại công an tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang mở rộng vụ án.
Tuy nhiên, các nạn nhân bị lừa đảo.
Chủ yếu là bà con vùng nông thôn, vùng núi và thủ đoạn trên vẫn có thể được các đối tượng tiến hành trong thời gian tới ở nhiều địa bàn khác nhau.
Vậy nên ngoài sự quyết liệt của cơ quan công an thì các tổ chức đoàn thể, chính quyền cũng cần tăng tuyên truyền đến bà con nhân dân về thủ đoạn tuyển cộng tác viên bán hàng qua mạng.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.